Thông tin tại các trạm quan trắc miền Bắc cũng đã ghi nhận nhiệt độ thấp nhất đo được tại núi Mẫu Sơn, Lạng Sơn.
Ở ngưỡng thấp nhất với 11,6 độ C, tại cao nguyên đá Đồng Văn, Hà Giang là 14,1 độ C.
Đèo Pha Đin Sơn La là 15,7 độ C, tại Tam Đảo Vĩnh Phúc là 15,9 độ C, Sìn Hồ Lai Châu là 16,8 độ C.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng cảnh báo khoảng ngày mai, mùng 1 tháng 11.
Không khí lạnh sẽ có khả năng tăng cường ở các tỉnh Bắc Bộ.
Trời tiếp tục lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 18 đến 20 độ C, vùng núi ở khoảng 15 đến 17 độ C.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 11 có mưa to đến rất to.
Mưa do ảnh hưởng của không khí lạnh nên các sông từ Nghệ An đến Bình Định trong những ngày tới có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ ở thượng lưu các sông từ 2 đến 5 m, ở hạ lưu là từ 1 đến 3 m.
Vùng núi có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp.